Đáng chú ý là nguyên nhân của 50% trong số đó là do chủ đầu tư cũng như là người lao động chưa thực sự quan tâm đến vấn đề an toàn lao động.
Theo ghi nhận tại Khánh Hòa, thời gian qua chưa xảy ra vụ tai nạn xây dựng nghiêm trọng nào.
Thế nhưng mà khi cơ quan chức năng đi kiểm tra thì thực trạng lại rất đáng báo động.
Việc trang bị bảo hộ lao động cũng như là ý thức đảm bảo an toàn trong xây dựng của các chủ đầu tư và chính bản thân người lao động vẫn còn rất nhiều hạn chế.
Công trình tổ hợp khách sạn căn hộ cao cấp Mường Thanh, Khánh Hòa.
Những người thợ đang làm việc ở độ cao hàng trăm mét mà không hề có dây an toàn, cũng chẳng có găng tay.
Mũ bảo hộ thì có nhưng lại đội sai quy định.
Vậy mà họ vẫn làm việc hết sức bình thường.
Để lên được chỗ làm, người lao động phải di chuyển bằng 3 chiếc vận thang lồng.
Tuy nhiên, một trong ba chiếc thang đó vẫn chưa được kiểm định.
Tai nạn có thể xảy ra bất kỳ lúc nào.
Một số cái tổ đội là mới vào thì họ chưa kịp là cấp phát bảo hộ để quay trong quá trình thi công.
Còn vấn đề là giấy khám sức khỏe thì công nhân vào thì cũng thiếu sót một số cái tổ mới.
Thì chủ đầu tư sẽ yêu cầu chỗ nhà thầu thi công là khám sức khỏe và gửi lên chỗ sở ban ngành luôn.
Cam kết trong thời gian tới thì bên chủ đầu tư sẽ cam kết với bên sở ban ngành.
Sẽ đảm bảo trong các vấn đề là hồ sơ cũng như vấn đề hiện trường để đảm bảo an toàn của công trường là trên hết.
Vì lợi ích trước mắt mà các nhà thầu.
Chủ đầu tư lơ là, xem nhẹ công tác an toàn lao động.
Đầu tư cho bảo hộ lao động còn thấp, chưa tương xứng với tính chất đặc thù của ngành nghề hoạt động.
Bên cạnh đó, các nhà thầu còn xem nhẹ việc huấn luyện an toàn lao động, phòng chống cháy nổ cho công nhân.
Công tác đảm bảo an toàn vệ sinh lao động chỉ mang tính đối phó khi cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra thì còn lại là cái chỗ mà tồn tại là chưa đúng theo cái thông tư 27.
Tức là cái người mà huấn luyện á phải đủ cái chứng chỉ đào tạo.
Thì cái này thì bên tư vấn cũng đã nhắc nhở với nhà thầu và cũng đã tư vấn cho các bên là chủ đầu tư là phải quán triệt cái này.
Phải mời những người chuyên nghiệp, những cái trung tâm đủ khả năng để mà người ta họ huấn luyện.
Khánh Hòa dù chưa xảy ra vụ tai nạn chết người nào trong lĩnh vực xây dựng, nhưng không vì thế mà coi nhẹ tính mạng con người.
Để đảm bảo an toàn cho người lao động, trước hết cần sự tự giác của chủ công trình, các nhà thầu xây dựng trong việc chấp hành pháp luật, chấp hành các quy định trong lĩnh vực xây dựng.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương cũng cần phát huy vai trò, trách nhiệm trong việc kiểm tra, giám sát an toàn lao động đối với các công trình xây dựng.
Đồng thời tăng cường các chế tài để răn đe, xử phạt các đơn vị sai phạm.
Chúng tôi cũng tiếp tục tăng cường cái vấn đề kiểm tra.
Đặc biệt là một số công trình cao tầng mà đang ở cái giai đoạn cuối để rồi tập trung vào để rồi yêu cầu các đơn vị thi công phải đảm bảo các cái giải pháp, biện pháp an toàn.
Cái vấn đề thứ hai thì đối với những cái trường hợp mà ở độ cao thì phải đảm bảo những cái điều kiện về khám định kỳ cho người lao động làm việc ở cái độ cao nhất định ở một số nhà cao.
Cái vấn đề thứ ba đó thì khắc phục những cái tồn tại trong vấn đề thực hiện các cái chính.

Xây dựng là một trong những loại hình lao động dễ xảy ra tai nạn nghiêm trọng, gây chết người.
Chính vì vậy, không chỉ chủ sử dụng lao động mà chính bản thân người lao động cũng phải tự bảo vệ mình bằng cách thực hiện nghiêm túc luật an toàn vệ sinh lao động và phòng chống cháy nổ trên công trường.
Từ đó hạn chế tối đa nguy cơ tai nạn lao động có thể xảy ra, tránh những hậu quả đáng tiếc cho gia đình và cho xã hội.